Hải Châu là địa phương đầu tiên của thành phố Đà Nẵng được đầu tư lắp đặt hệ thống camera giám sát.
Tại 100% các trường học từ bậc mầm non đến trung học cơ sở.
Với việc lắp đặt hệ thống camera giám sát đã cho thấy hiệu quả tích cực trong việc giám sát tiêu cực.
Và bảo đảm an ninh học đường.
Hơn một năm nay, cô giáo Nguyễn Lê Uyên, phó hiệu trưởng trường tiểu học Phan Thanh.
Có thói quen thường xuyên theo dõi tình hình của trường qua hệ thống 14 camera giám sát được lắp đặt trong trường.
Thông qua hệ thống này, cô cùng ban giám hiệu có thể nắm bắt được các hoạt động.
Từ khu vực giảng dạy, giờ nghỉ trưa của học sinh hay khu vực bếp nấu ăn.
Nhờ vậy mà công tác quản lý, điều hành của ban giám hiệu được thực hiện chặt chẽ hơn.
Ăn là cũng có cái thêm cái giám sát của camera ở dưới bếp, chia thức ăn rồi vệ sinh thực phẩm như thế nào, rửa rau như thế nào, mình giám sát được hết các hoạt động của dưới bếp. Bởi vì một mình mình thì cũng không thể nào mà quản lý hết tất cả các khâu được, cho nên là nó giống như một công cụ hỗ trợ rất.
Việc trường học được trang bị camera giám sát cũng nhận được sự ủng hộ của nhiều phụ huynh.
Trước tình trạng bạo lực học đường, mất an toàn giao thông và an ninh trật tự bên trong.
Và xung quanh trường học đã xảy ra ở nhiều nơi.
Vừa có bảo vệ vừa có camera.

Tốt hơn. Tôi cảm thấy an tâm hơn trong việc lắp đặt camera để giám sát các cháu trong vấn đề vui chơi và sinh hoạt và ăn uống.
Theo đề án hỗ trợ đầu tư cơ sở vật chất trang thiết bị hiện đại.
Cho các trường học trên địa bàn quận Hải Châu.
Địa phương đã hoàn thành lắp đặt hệ thống camera ở toàn bộ 75 trường học.
Ở ba cấp mầm non, tiểu học và trung học cơ sở.
Và sẽ tiếp tục đầu tư thêm cho các trường cần bổ sung camera ở những khu vực cần thiết.
Hiện nay 100% các trường đã có, nếu mà tính đầu trường thì 100 các trường đã có.
Tuy nhiên những trường có 2, 3 cơ sở thì bắt đầu năm nay chúng ta phủ sóng.
Cho đến tất cả các cơ sở nhỏ lẻ còn lại.
Và bắt thêm một số cái hệ thống nữa để từng bước chúng ta tính tới là phủ sóng.
Toàn bộ tất cả các lớp học và các khu vực cần phải lắp camera.
Để đảm bảo cái tính quan sát tốt và đảm bảo cái công tác quản lý của nhà trường.
Có thể thấy, việc 100% các trường học ở quận trung tâm của thành phố Đà Nẵng.
Được đầu tư hệ thống camera giám sát không chỉ hỗ trợ đáp ứng nhiệm vụ quản lý của nhà trường.
Mà đó cũng là cách làm thiết thực của quận Hải Châu trong việc thực hiện chương trình 4 An.
Gồm an ninh trật tự, an toàn giao thông, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Và an sinh xã hội mà thành phố Đà Nẵng đang triển khai.